Tài liệu ngắn trong khoảng 10 phút thế để quảng bá trong các cái hội thảo, hội nghị rồi gửi đi nước ngoài, rồi thì chiếu trên truyền hình. Cái mục tiêu của chúng tôi đó là làm sao phải có những tác phẩm đỉnh cao để có thể đi đi đi xa và đi có chất lượng để làm sao để cho khán giả quốc tế cũng như trong nước có thể hưởng thụ và hiểu được văn hóa Việt Nam, là làm sao chỉ đất nước chúng ta về con người, về văn hóa là hấp dẫn được tất cả cái khán giả trên thế giới, thì đó là cái mục tiêu, đó là cả cái bài toán tổng thể của điện ảnh, và cái đó là cái phải cái cố gắng chung và trong nhiều năm nay chúng ta vẫn đang làm cái việc này. Vâng, thưa quý vị, có thể nói điện ảnh là một trong những con đường hiệu quả nhất để quảng bá du lịch. Tuy nhiên, để việc quảng bá được thực hiện một cách trơn tru, cần có sự hợp tác chặt chẽ giữa các bên liên quan. Chúng ta cùng đến với Tổng cục Du lịch để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chiến lược phát triển điện ảnh đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030 nêu rõ, Việt Nam khẳng định luôn mở rộng hợp tác, liên doanh, sản xuất phim với nước ngoài, kết hợp giữa điện ảnh với du lịch để quảng bá nét đặc sắc của các vùng miền nhằm thu hút các dự án phim nước ngoài.
Việt Nam và kích cầu du lịch. Việt Nam có ưu thế trong sản xuất phim ảnh, đó là chi phí sản xuất phim mang tính kinh tế, nhiều du thắng cảnh đẹp và sự phong phú, đặc sắc về văn hóa.
Từ cái hoạt động điện ảnh, từ cái việc mà hình ảnh Việt Nam, con người Việt Nam xuất hiện trên những các cái phim, không phải là phim Việt Nam nữa, mà là những cái phim mà nổi tiếng như phim Hollywood, thì cho là hiệu ứng nó còn lớn hơn rất nhiều.
Cho nên mình sẽ có tận dụng, có thể mình giới thiệu cho các cái hãng phim lớn để mà có thể đến Việt Nam quay.
Khi các địa danh trở nên hút khách, các dịch vụ đi kèm chưa tương xứng cũng là bài toán nan giải.
Phát triển du lịch không phải là trào lưu hay hiện tượng nhất thời mà cần có sự tính toán, quy hoạch dài hạn mang tính chiến lược để vừa khai thác, vừa bảo vệ những tài nguyên này một cách hợp lý và có hiệu quả.
Từ cái hiệu ứng về điện ảnh đấy mà thì ngành du lịch chúng tôi cũng sẽ chỉ đạo với ngành du lịch.
Nên tận dụng coi đây như là thêm một kênh nữa.
Để chúng ta có một bước chuẩn bị cho những các cái ví dụ như là đầu tư thêm cho các cái hạ tầng du lịch, đường xá, rồi những cơ sở lưu trú, rồi là cả các cái dịch vụ, rồi cả những các cái lớp đào tạo về cái nguồn nhân lực cho du lịch.
Nó phải biết hướng dẫn du lịch, tức là phải thông thạo, phải biết kiến thức về điện ảnh hay là kiến thức về văn hóa nói chung. Trong những.
Năm gần đây, sự thành công của Chuyện của Pao, Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh, hay gần đây nhất là bộ phim bom tấn Kong Skull Island đã mang lại những tín hiệu tích cực cho du lịch nước nhà.
Đã đến lúc chúng ta cần có những bước đi táo bạo hơn nữa nhằm sử dụng hiệu quả hiệu ứng mà điện ảnh mang lại cho du lịch.
Thưa ông Hà Văn Siêu, hiện nay không chỉ Việt Nam mà rất nhiều nước trong khu vực cũng đang tìm nhiều cách thu hút.
Các đoàn làm phim bom tấn đến đất nước đó để ghi hình, để từ đó tạo cái đà bật quảng bá du lịch.
Vậy thì xin ông cho biết Việt Nam hiện nay chúng ta đang có những cái chính sách ưu đãi như thế nào để chào đón các đoàn làm phim bom tấn đến với Việt Nam?
Từ đó sẽ tính đến bài toán là phát triển du lịch.
Về phía ngành du lịch thì chúng tôi gửi một cái thông điệp rất là rõ đến với các địa phương, các điểm đến, các khu du lịch.
Những đoàn làm phim là những cái.
Đối tác đồng hành đối với ngành du lịch trong việc giới thiệu quảng bá du lịch đến bốn phương thế giới.
Thế và các cái điều kiện về ăn ở ngủ nghỉ và những cái điều kiện làm việc cho đoàn làm phim phải được hỗ trợ tốt nhất.
Cũng như chúng tôi coi các đoàn làm phim cũng chính là những cái đối tượng khách rất là quan trọng.
Các đoàn làm phim bom tấn.
Khi ghi hình tại một quốc gia nào đó thì sẽ có câu chuyện là khai thác các phim trường đó để đưa vào phát triển du lịch.
Vậy thì du lịch Việt Nam hiện nay đang có những cái khai thác như thế nào với các phim trường đó?
Chúng tôi khuyến nghị các doanh nghiệp du lịch của Việt Nam phải nắm bắt được những cái thời điểm mà chính các cái phim này quảng bá.
Thì mình lồng cái quảng bá du lịch mình vào.
Như thế nào để mình có cái chuẩn bị chủ động về cơ sở dịch vụ cũng như là bố trí làm sao đón cái lượng khách ấy nó có hiệu quả cao nhất.
Đấy là cái vế thứ nhất.
Vế thứ hai là tôi khuyến khích các cái nhà đầu tư và cũng như là trong cái chính sách hỗ trợ và các cái diễn đàn để tạo ra những cái thảo luận.
Để mà người ta tìm kiếm những cái cơ hội.

Các cái diễn đàn đầu tư thì chúng tôi đều khuyến nghị các cái doanh nghiệp hãy nên đầu tư vào những cái giá trị trải nghiệm cho khách thay bằng chỉ có đầu tư vào cơ sở vật chất.
Vậy thì ngành du lịch có dự báo tăng trưởng cho cái lượng khách đến Việt Nam thế nào khi mà phim sẽ chính thức được ra mắt công chúng ạ?
Về cụ thể dự báo về hiệu ứng điện ảnh thì song song với cái môi trường an toàn hấp dẫn của Việt Nam thì.
Không những các cái nhà làm phim sẽ đến đây rất nhiều, các nhà đầu tư đến đây rất nhiều và khách du lịch đến đây rất nhiều.
Thì chúng tôi rất tự tin vào cái dự báo tăng trưởng khách trong thời gian tới rất là mạnh mẽ và có thể tăng trên hai con số, tăng 10 đến 15%.
Vậy thì ngành du lịch, Tổng cục Du lịch đang có những chỉ đạo sát sao như thế nào xuống các địa phương, cụ thể ví dụ như Quảng Bình hay Ninh Bình?
Những cái địa điểm mà đoàn làm phim đã thực hiện cảnh quay để từ đó có cái tiếp đón cái phương hướng phát triển để phục vụ du khách tốt nhất.
Khi đến các địa phương đó tham quan.
Cái vấn đề mà cần chuẩn bị đối với Quảng Bình hay là Hạ Long hay là Ninh Bình thì chúng tôi cũng vạch ra mấy cái gọi là mấy cái tư tưởng chỉ đạo.
Thứ nhất là ở các địa phương này thì cũng thứ nhất là cũng chuẩn bị những cái điều kiện về cơ sở vật chất, về con người, về năng lực đón tiếp khách.
Làm sao nắm bắt được cái chủ đề mà thế mạnh của địa phương mình, thí dụ như là du lịch sinh thái.
Du lịch sinh thái sẽ trở thành những cái hấp dẫn, yếu tố hấp dẫn và đón bắt cái nhu cầu của cái dòng khách này rất nhiều.
Và rừng núi cũng như là cái tính độc đáo của cái vùng đất đó.
Cái thứ hai là khi mà khách có nhu cầu sinh thái thì ngày càng có những cái nhu cầu trải nghiệm cái văn hóa bản địa, tìm hiểu cái lối sống của địa phương.
Thế thì chúng tôi chỉ đạo các địa phương này là hướng cho các doanh nghiệp là có những cái sản phẩm du lịch đậm cái sắc văn hóa địa phương.
Song để điện ảnh và du lịch có thể đồng hành lại cần một chiến lược dài hơi và bài bản, cần có sự liên kết chặt chẽ của hai bên.
Hy vọng trong tương lai sắp tới, chúng ta sẽ được chứng kiến nhiều hơn nữa sự hợp tác giữa các bên liên quan, góp phần quảng bá tiềm năng du lịch nước nhà.
Chương trình tuần này xin khép lại tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.